Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã bắt khẩn cấp hai nghi can.
Gây ra vụ cướp máy tính bảng của hai trẻ em là con của công nhân đang học online ở phòng trọ.
Đó là Bùi Việt Thắng, trú tại thành phố Biên Hòa và Bùi Nguyễn Hoàng Trường, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 3 tháng 1, chị Võ Thị Tiền đi làm để hai con nhỏ ở phòng trọ khóa cửa ngoài.
Tại địa chỉ khu phố 3A, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Sau khi chị Tiền đi làm, Thắng và Trường đến khu trọ đập cửa và yêu cầu hai cháu đưa chiếc máy tính bảng.
Bị uy hiếp, hai cháu hoảng loạn kêu khóc và gọi điện cho mẹ mình, nhưng do đang trong giờ làm việc nên chị Tiền không nghe máy.
Quá lo sợ do liên tục bị đập cửa uy hiếp, hai cháu đã đưa máy tính bảng cho đối tượng Thắng.
Sau khi cướp được tài sản, Thắng cùng Trường mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.